Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Kinh Bắc và các tỉnh.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Thị Minh Châu là Phó Hiệu trưởng kiêm trưởng phòng tổ chức hành chính, Phó phòng quản lý đào tạo trường Đại học Kinh Bắc về tội giả mạo trong công tác.
Kết quả điều tra xác định bị can Nguyễn Thị Minh Châu đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, tuyển sinh, đào tạo và cấp bằng tốt nghiệp đại học ngành ngôn ngữ Anh hệ văn.
Hệ văn bằng hai chính quy không đúng quy định nhằm thu lợi bất chính.
Ngày 28 tháng 12, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Thị Minh Châu theo đúng quy định của pháp luật.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đang tiến hành làm rõ đối tượng Trần Ngọc Anh, sinh năm 1989, trú tỉnh Trà Vinh, có hành vi mặc quân phục, đeo quân hàm của lực lượng công an nhân dân. Trước đó vào sáng ngày 27 tháng 12, tổ tuần tra làm nhiệm vụ đã phát hiện.

Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ một bộ quân hàm cấp bậc thiếu úy, hai bộ quân hàm cấp bậc thượng sĩ.
Hai quần dài loại trang phục của lực lượng an ninh và một dây đeo chéo của lực lượng công an.
Qua làm việc, Trần Ngọc Anh khai nhận mua số trang phục cũng như là quân hàm bằng tên công an từ trên mạng xã hội Facebook vào năm 2017. Gần 300.